Tại kỳ họp lần thứ 21 khóa 9, kỳ họp chuyên đề diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã thông qua nghị quyết về việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện.
Cấp xã giai đoạn 2019-2021 và tán thành chủ trương thành lập thành phố Thủ Đức.
Tại kỳ họp, 100% đại biểu Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhất trí thông qua nghị quyết về việc sắp xếp.
các đơn vị hành chính cấp huyện cấp xã giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi một
Theo nghị quyết, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ nhập toàn bộ diện tích tự nhiên của ba quận, quận 2, quận 9 và quận Thủ Đức.
Thành đơn vị hành chính cấp huyện mới đặt tên là thành phố Thủ Đức, trực thuộc thành phố.
Ngoài ra, thành phố cũng sẽ sáp nhập 19 phường tại các quận 2, quận 3, quận 4, quận 5, quận 10, quận Phú Nhuận.
Thành đơn vị hành chính mới.
Hội đồng Nhân dân thành phố giao Ủy ban Nhân dân thành phố hoàn tất hồ sơ, đề án, báo cáo Bộ Nội vụ.
Trình Chính phủ xem xét, trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội theo quy định.
Thành phố Thủ Đức khi sáp nhập có diện tích gần 212 km vuông, dân số hơn 1,1 triệu người, được kỳ vọng sẽ là động lực.
Tăng trưởng mới của thành phố Hồ Chí Minh, đóng góp khoảng 30% GDP của thành phố.